Thưa quý vị, hôm nay, đội cảnh sát giao thông công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết đã xác định được chiếc xe bán tải mang biển kiểm soát 29H 08116 không chấp hành hiệu lệnh, điều khiển xe ô tô bỏ chạy trong đêm ngày 12 tháng 4 lên làm việc.
Tài xế điều khiển chiếc xe này tên là Lưu Đình Nam, sinh năm 2001, trú tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Tại cơ quan công an, Nam khai nhận do không có bằng lái xe nên khi nhìn thấy lực lượng cảnh sát giao thông hoảng sợ bỏ chạy để không bị lập biên bản.
Sau khi làm việc, lực lượng cảnh sát giao thông đã lập biên bản vi phạm đối với tài xế Nam về các lỗi không có giấy phép lái xe, không chấp hành hiệu lệnh của lực lượng chức năng và phạt chủ xe vì lỗi giao xe cho người không có giấy phép lái xe.
Trước đó vào tối ngày 12 tháng 4, một tổ cảnh sát giao thông thực hiện nhiệm vụ kiểm tra nồng độ cồn trên đường Lê Thánh Tông, thành phố Buôn Ma Thuột đã phát hiện một chiếc xe bán tải có biểu hiện nghi vấn.
Khi lực lượng ra hiệu lệnh dừng xe thì tài xế đã không chấp hành bỏ chạy.
Sau đó lực lượng cảnh sát giao thông đuổi theo chiếc xe ô tô bán tải này và liên tục ra hiệu cho tài xế dừng lại.
Tuy nhiên, tài xế này vẫn tiếp tục không chấp hành.
Toàn bộ sự việc này đã bị người đi đường dùng điện thoại di động ghi lại và đăng lên mạng xã hội.